Tiếp tục chương trình công tác tại Điện Biên, chiều ngày hôm qua ngày 10 tháng 11, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dẫn đầu đoàn công tác đến thăm và làm việc.
Với công an xã Mường Nhé, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tại buổi làm việc, đồng chí Tô Lâm biểu dương nỗ lực của cấp ủy chính quyền và lực lượng công an xã.
Đã chung sức đồng lòng với nhân dân vượt qua mọi khó khăn, giữ vững an ninh trật tự.
Chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc, nhấn mạnh vai trò tầm quan trọng của lực lượng công an xã.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục phát huy vai trò của lực lượng công an xã.
Tỉnh Điện Biên nói chung, của Mường Nhé nói riêng, tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an là đưa công an.
Chính quy về xã để bám sát địa bàn cơ sở, đảm bảo tốt an ninh trật tự tại địa phương.